Sống kinh tế hôm nay, sau đây là nội dung chi tiết. Nhờ nhu cầu tiêu thụ quặng sắt của Trung Quốc tăng mạnh trở lại, vật liệu thô này chính thức vượt vàng, trở thành hàng hóa tăng giá mạnh nhất kể từ đầu năm 2020 đến nay.
Giá quặng sắt đã tăng gần 21% kể từ đầu năm 2020 đến nay, cao hơn mức tăng 19% của vàng. Cụ thể, giá quặng sắt vượt 112 đô la Mỹ một tấn trong phiên 15 tháng 7.
Theo S&P Global Platts, giá kim loại này đã ghi nhận mức tăng 9% trong một tháng qua.
Theo các nhà phân tích, lãi suất thực âm, đồng đô la Mỹ yếu hơn và các trường hợp nhiễm COVID-19 vẫn đang tăng mạnh là những nguyên nhân chủ yếu góp phần tăng cường sức hấp dẫn của vàng trong tuần này.
Giá vàng đã tăng vọt trong phiên giao dịch cuối tuần vừa qua, duy trì tuần tăng thứ 6 liên tiếp.
Chốt phiên cuối tuần trước, vàng giao ngay đứng ở mức 1.810,3 đô la Mỹ một ounce, tăng hơn 0,8% kể từ đầu tuần và tăng 4,85% trong vòng một tháng qua.
Mặc dù giá vàng đã phải vật lộn để lên trên 1.800 đô la Mỹ một ounce.
Và tâm lý tăng giá đã giảm đôi chút.
Song theo khảo sát hàng tuần của Kitco News, hầu hết các nhà phân tích thị trường và nhà đầu tư vẫn dự đoán giá sẽ tăng vào tuần từ 20 đến 24 tháng 7.
Xuất khẩu giảm mạnh, kéo theo giá giảm, sầu riêng nay không còn là loại trái cây của nhà giàu như những năm trước.
Hiện giá sầu riêng mua tại vườn khoảng 35 đến 40 nghìn đồng một kg đối với sầu riêng G6.
Sầu riêng Monthong cao hơn khoảng 10.000 đồng một kg.
Tại chợ truyền thống, giá sầu riêng cũng xuống.
giá sầu riêng cũng xuống dưới năm mươi đồng một kg
Các siêu thị năm nay cũng đẩy mạnh kinh doanh sầu riêng nhờ giá rẻ.
Tại siêu thị, sầu riêng có giá gốc trên 80.000 đồng một kg nhưng thường xuyên được giảm giá còn trên dưới 50.000 đồng một kg.
Nên hút rất đông khách mua do chất lượng sầu riêng năm nay rất tốt, giá phải chăng.
Mua hàng online là xu hướng được ưa chuộng hiện nay, đặc biệt là vào giai đoạn trong và sau dịch Covid-19.
Tuy nhiên, lợi dụng loại hình này, nhiều đối tượng đã nghĩ ra những chiêu mới để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người mua hàng.
Chiêu bài của những shop này là tạo ra nhiều trang bán hàng trên Facebook hoặc mua lại những trang có sẵn vài nghìn like.
Đăng ảnh thật đẹp, giá phù hợp, tạo nhiều bài viết khuyến mãi, chạy quảng cáo để thu hút khách.
Khi khách mua hàng, shop sẽ lấy lý do đồ sale nên cần chuyển khoản 100% tiền sản phẩm.
Khi khách hàng chuyển khoản xong, shop không gửi đồ, chặn Facebook của khách và biến mất.
6 tháng đầu năm, thị trường ô tô tiếp tục lao dốc.
Doanh số bán hàng ở phân khúc xe mới giảm dần 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Còn số lượt liên hệ mua ô tô cũ cũng giảm khoảng 20%.
Về giá, thị trường xe cũ ghi nhận mức sụt giảm liên tục trong 6 tháng qua và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Theo thống kê của trang mạng Chợ Tốt Xe, trong mùa dịch, giá xe cũ đã giảm mạnh 20 đến 80 triệu đồng một xe so với trước Tết âm lịch.
Nay lại giảm tiếp 3 5% để kích cầu. Như vậy, so với cùng kỳ năm ngoái.
Xe cũ có mức trượt giá từ 20 đến 100 triệu đồng một chiếc tùy xe.
Nhờ kỳ vọng có thể tăng xuất khẩu sang châu Âu, giá gạo trắng 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam đã tăng nhẹ trong tuần vừa qua.
Mặt hàng gạo có hạn ngạch xuất khẩu 80.000 tấn mỗi năm vào thị trường EU.
Trong đó gạo chưa xay sát là 20.000 tấn, gạo xay sát và gạo thơm đều là 30.000 tấn.
Việc đưa ra lộ trình được bảo đảm tiêu thụ và tránh bị dồn ứng mặt hàng này trên thị trường.
Đồng thời EC còn đưa ra lộ trình cụ thể cho từng mặt hàng gạo, nhờ kỳ vọng có thể tăng xuất khẩu sang châu Âu.
Giá gạo trắng 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam tăng lên 435 đến 457 đô la Mỹ một tấn trong tuần này, mức cao nhất kể từ ngày 18 tháng 5.
Tại dự thảo Nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 83 về kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương đã đề xuất điều chỉnh thời gian giữa hai lần điều chỉnh giá xăng dầu.
Tại dự thảo nghị định, Bộ Công Thương đề xuất thời gian.
Giữa hai lần điều chỉnh giá xăng dầu là 10 ngày hoặc giữ nguyên 15 ngày.
Trường hợp ngày điều hành giá là ngày nghỉ theo quy định, Bộ Công Thương thực hiện điều hành giá vào ngày đầu tiên sau ngày nghỉ.
Trước đó, góp ý cho dự thảo nghị định, Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam cũng đề xuất rút ngắn tần suất điều chỉnh xuống còn 10 ngày.
Để giá bán lẻ trong nước ngày càng tiệm cận với giá thế giới, tránh độ trễ trong việc điều chỉnh giá.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.